Thưa quý vị và các bạn, sau những ngày nắng nóng diện rộng liên tục.
Một tín hiệu tích cực hơn đang xuất hiện, đó là một rãnh mây rông ở phía Bắc đang dịch chuyển về phía nước ta.
Trong đêm nay nó sẽ mang tới cho khu vực Trung Du và vùng núi những cơn mưa rào và rông ở diện rải rác.
Lào Cai, Hà Giang, Cao Bằng và Lạng Sơn sẽ có những điểm mưa vừa, có nơi mưa to và rông.
Những cơn mưa rào và rông về đêm sẽ làm cho vùng thấp phía Tây bớt nóng.
Sao đến ngày mai, miền Bắc trời vẫn có nắng sớm nhưng cường độ nắng không còn quá gai gắt.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ giao động trong khoảng từ 34 đến 36 độ.
Còn đối với khu vực phía Đông Bắc Bộ, nóng tập trung chính ở khu vực Trung Du và vùng đồng bằng Bắc Bộ.
Với ngưỡng nhiệt cao trong khoảng từ 36 đến 37 độ.
Cục bộ một số khu vực như là thủ đô Hà Nội, Hà Nam hay là cả Ninh Bình là những nơi có nhiệt độ cao 38 độ.
Nắng nóng vào ban ngày, chiều tối và đêm lại chuyển mưa rông.
Những cơn mưa rông sau một ngày nắng gắt thường tiềm ẩn rất nhiều các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Vì vậy mọi người cần hết sức lưu ý.
Với miền Trung không có được những cơn mưa rông về đêm nên trong ngày miền Trung tiếp tục nắng mạnh từ sớm.
Với ngưỡng nhiệt cao nhất trong ngày mai trên hầu khắp một dọc Trung Bộ, từ Thanh Hóa trở vào.
Cho đến Phú Yên tiếp tục duy trì ngưỡng nhiệt 36 ba mươi tám độ.
Cùng với đó sẽ là nhiều điểm như Tĩnh Gia, Tương Dương, Hương Khê hay là cả Sơn Hòa.
Nhiệt độ cao trên 38 độ, trời nắng nóng gai gắt.
Ở phía Nam, Tây Nguyên và Nam Bộ đã chính thức bước vào mùa mưa, nên nhiệt ngày ở khu vực Tây Nguyên.
Tiếp tục duy trì trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Còn đối với các tỉnh thành khu vực Nam Bộ, nhiệt độ trong khoảng từ 33 đến 35 độ, trời không còn nắng nóng nữa.
Chiều và tối mai ở cả Tây Nguyên và Nam Bộ đều có mưa rào và rông trên diện nhiều nơi.
Số điểm mưa vừa có nơi mưa to với lượng trên 20 mm cũng xuất hiện tới 1/3 khu vực.
Vì vậy người dân cần phải đề phòng hiện tượng ngập úng cục bộ có thể xảy ra ở Nam Bộ.
Trên biển, gió Tây Nam thiết lập, mưa rông tiếp tục xuất hiện nhiều nơi về chiều và tối.
Ở hầu khắp khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang.
Và Vịnh Thái Lan, khiến cho tầm nhìn bị giảm xuống còn 4 đến 10 km.
Kèm theo nguy cơ cao về hiện tượng lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.
Thank you.